Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, bão Sanba đang di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Và dự kiến sẽ đi vào Biển Đông vào đúng ngày 30 Tết.
Hiện tại, bão Sanba còn cách bờ biển miền Nam Philippines hơn 150 km với sức gió mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đến chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,8 độ Vĩ Bắc, 125 độ Kinh Đông trên đất liền miền Nam Philippines.
Sức gió giật tăng lên một cấp.
Đến 16 giờ ngày 15 tháng 2, tức 30 Tết, vị trí tâm bão ở vào khoảng 9,5 độ Vĩ Bắc, 115 độ Kinh Đông.
Cách đảo Trường Sa thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 340 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Nếu vẫn duy trì cấp độ này, khi vào Biển Đông, bão Sanba sẽ trở thành cơn bão.
bão số hai của năm hai nghìn mười tám